Trắng ngay sau một lần tắm. Da bật tông ngay lập tức. Chỉ mất vài phút để có làn da trắng hồng.
Là những quảng cáo thường thấy về dịch vụ tắm trắng được phát đi rầm rộ trên mạng xã hội hàng ngày.
Nhanh chóng, hiệu quả cao, giá thành rẻ, an toàn.
Có, bản thân em cũng muốn tắm trắng và em nghĩ là nhiều người cũng muốn như thế.
Không ai muốn da mình, có những người thì họ lại thích da ngăm ngăm, da đen, nhưng mà thực sự rất thiểu số và rất là ít. Trắng lên thì trông sẽ tự tin hơn.
Và phương pháp tắm trắng thì so với lại việc uống thuốc để kích da trắng hơn thì nó hiệu quả hơn rất là nhiều.
Có nhiều người có mong muốn tắm trắng bởi vì con gái mà hay mặc mấy đồ mà phóng khoáng một chút đấy thì muốn da mình sáng sủa hơn, nó mặc nó cũng đẹp hơn nữa.
Phụ nữ mà có thể đẹp tự nhiên thì vẫn.
Hiện tại thì là chưa có cơ sở khoa học nào nói đến cái phương pháp tắm trắng này.
Thế và hiện tại thì theo như tôi được biết thì nó có hai phương pháp.
Đấy là phương pháp bằng hình thức creme, mình sẽ bôi lên bề mặt da xong sẽ lau đi.
Hình thức thứ hai là cũng bôi nhưng sau đấy mọi người sẽ tắm.
Thời gian gần đây thì khi mà mùa hè bắt đầu đến thì các khách hàng đến tư vấn cái phương pháp tăm trắng rất là nhiều.
Có thể bằng lột tẩy hoặc có thể dùng bằng kem tẩy.
Theo các chuyên gia da liễu.
Hiện nay, tắm trắng chưa có một định nghĩa khoa học nào công nhận.
Chỉ có thể gọi tên phương pháp này bằng hình thức sử dụng để tắm trắng.
Trong đó, lột tẩy là phương pháp tắm trắng được sử dụng phổ biến nhất hiện nay.
Ở phương pháp này, để có một làn da trắng, người ta thường sử dụng các loại hóa chất ngâm ủ trên da.
Sau đó lột tẩy đi lớp da bên ngoài, làm da trông có vẻ trắng sáng hơn, nhưng thực chất lại mỏng và yếu hơn rất nhiều.
Theo các chuyên gia da liễu.
Trong quá trình tắm trắng.
Thủy ngân là hóa chất được sử dụng chủ yếu với tác dụng nhanh chóng tẩy trắng da.
Tuy mang lại hiệu quả rõ ràng trên người sử dụng.
Tuy nhiên, phương pháp này cũng chính là nguyên nhân gây nhiễm độc, thậm chí ung thư da.
Theo như khuyến cáo của y học thì là chúng ta không nên tắm trắng.
Bởi vì sao?
Bởi vì đa phần những cái sản phẩm tắm trắng hiện nay đều trong đấy đều có chứa thành phần thủy ngân.
Chưa nói là có thể có những thành phần như là corticosteroid, retinol.
Đấy là những thứ mà có thể gây độc cho da.
Thì riêng đối với thủy ngân thì có thể gây độc.
Khi mà mình dùng đến một cái nồng độ ngưỡng mà theo khuyến cáo thì có thể làm cho ảnh hưởng đến sức khỏe con người.
Còn đối với corticosteroid thì nó sẽ gây nên hiện tượng teo da.
Cho nên rất nhiều những bạn sau khi tắm trắng về là toàn bộ cái vùng da của người ta nó sẽ bị teo mỏng đi.
Đó và sẽ nhăn nheo như một bà lão.
Đấy là cái khuyến cáo đối với người dùng.
Luôn mơ ước có một làn da trắng sáng.
ngọc ánh đã tìm ra một loại da trắng sáng
Đến phương pháp tắm trắng ngay sau khi được bạn bè giới thiệu.
Với chỉ vài trăm nghìn đồng và những lời hứa hẹn có cánh của người bán sản phẩm tắm trắng.
Chỉ sau một tuần sử dụng sản phẩm, Ngọc Ánh đã phải đối mặt với tình trạng nổi mụn, xuất hiện nhiều bất thường trên làn da.
Em đen á, nên là em muốn mình trắng hơn.
Thế là bạn em giới thiệu cho em cái bộ sản phẩm thì em dùng được một thời gian mà vẫn không trắng lên.
Và lại còn bị như kiểu là viêm lỗ chân lông, em bị nổi mụn lên á.
Xong rồi da em bị sạm đi.
Sản phẩm đấy là sản phẩm tắm trắng chị ạ.
Tại vì là bạn em giới thiệu nên là em cũng khá là tin tưởng á.
Nên là em mới dùng.
Không những không mang lại làn da trắng hồng như hứa hẹn.
Chính những sản phẩm tắm trắng đã làm mất đi vẻ đẹp của làn da khỏe tự nhiên của cô gái này.
Hiện tại cái lúc đấy là da của Ánh đã bị khô, bong vẩy, bong tróc và Ánh rất là ngứa.
Sau đấy là kèm theo các cái triệu chứng như là nổi mẩn và bị sạm đen.
Chính vì thế nên là sau khi mà đã được thăm khám thì mình đã phải cho ảnh sử dụng cái quy trình phục hồi.
Phục hồi da trước và khi da đã khỏe rồi, sức đề kháng đã lên rồi.
Thì là da của anh sẽ dần dần sáng lên.
Và tiếp theo sau đó thì mình mới sử dụng đến các phương pháp tắm dưỡng hoặc là tắm trắng an toàn.
Thông thường là các bệnh nhân sau khi mà sử dụng phương pháp tắm trắng mà đến với chúng tôi.
Thì việc đầu tiên mà nếu như mà chưa có tổn thương thì mình dễ nhận biết nhất là cái làn da sẽ rất là trắng.
Trắng nhưng mà mỏng.
Mỏng cái trong suốt, mình có thể nhìn rõ những cái mạch máu đi ở dưới da.
Sau khi một thời gian, nếu như mà những cái làn da này mà mình không có bảo vệ được, mình không có che chắn được.
Cũng như là sau đấy đủ thời gian để nó có thể ảnh hưởng thì những cái làn da này nó có thể có những biểu hiện như là.

Rồi thì có hiện tượng teo da và nó nhăn nheo như bà lão. Đó, một số trường hợp thì nó có thể gây nên lâu dài có thể dẫn.
Để có một làn da trắng sáng, trước tiên làn da phải khỏe.
Việc cung cấp đầy đủ dưỡng chất cho làn da là ưu tiên đầu tiên.
Trong dân gian, việc sử dụng các sản phẩm từ thiên nhiên.
Cho thấy những hiệu quả rõ rệt.
Để cải thiện cho làn da trắng sáng.
Chanh là phương thuốc tự nhiên tốt nhất cho làn da sáng màu hơn chỉ trong thời gian ngắn.
Sữa tươi và sữa chua được sử dụng như một loại mặt nạ thần kỳ với hầu hết mọi loại da.
Từ xa xưa, bột nghệ được coi là một trong những chất làm sáng da tốt nhất.
Trứng và cà chua cũng được sử dụng như một loại mặt nạ thông dụng trong dân gian.